Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni vừa ký sắc lệnh truy tặng huân chương Sahametrei Mohasena cao quý.
Cho cố đại sứ Việt Nam tại Campuchia Ngô Điền vì những đóng góp của ông cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước Chùa Tháp.
Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh gửi lời cảm ơn sâu sắc tới chính phủ Vương quốc Campuchia.
Đã truy tặng huân chương cho cố đại sứ Ngô Điền, coi đây là việc làm vô cùng ý nghĩa.
Mà chính phủ và nhân dân Campuchia dành cho không chỉ nhà ngoại giao Ngô Điền.
Mà còn đối với những người có nhiều năm gắn bó, đóng góp vào việc vun đắp mối quan hệ láng giềng hữu nghị.
giữa hai nước, hai dân tộc Việt Nam Campuchia anh em.
Đại sứ Ngô Điền có quá trình tham gia hoạt động cách mạng nhiều năm trên lĩnh vực báo chí và đối ngoại.
Ông là phó giám đốc Thông tấn xã Việt Nam, phụ trách phân xã Thông tấn xã Việt Nam tại Campuchia.
Từ năm 1955 đến năm 1962.
trong giai đoạn một nghìn chín trăm bảy mươi chín một nghìn chín trăm chín mươi một
Ông giữ chức Phó trưởng ban B68, Đại sứ Việt Nam tại Campuchia với nhiều đóng góp.
Giúp bạn ngăn chặn sự quay trở lại của chế độ diệt chủng, khôi phục và xây dựng đất nước sau chiến tranh.